Đường huyết mạch. Đúng lúc này, đối tượng phát hiện bị theo dõi nên đã tìm cách chạy lên núi nhằm thoát thân.
Thế nhưng, tất cả các mũi trinh sát đều đồng loạt tấn công, buộc hắn phải từ bỏ ý định.